Mắt trước đó thì đã không còn, tất cả đã được san bằng phục vụ cho việc mua bán đất. Vâng, có lẽ chúng ta cảm thấy tiếc vì là không gian xanh mát đã mất đi. Thế nhưng từ câu chuyện của chị Chi thì có lẽ chúng ta cũng có thể thấy rõ ràng hơn về cơn sốt đất đang đổ bộ hầu khắp các tỉnh thành trong cả nước thời gian qua. Nói về cơn sốt đất hiện nay thì nhiều người còn liên tưởng đến cơn sốt lan đột biến cách đây không lâu mà hậu quả thì chắc là quý vị vẫn còn nhớ, với đủ chiêu trò, mánh khóe tinh vi để móc túi từ người bán và người mua. Và đây cũng là chủ đề được cư dân mạng mổ xẻ phân tích. Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận của chúng tôi. Một đoạn clip vỏn vẹn vài phút ghi lại cảnh nhóm môi giới ăn mặc sang trọng chạy.
Nhốn nháo lại qua để chốt cọc bán đất cho khách vừa lan truyền chóng mặt trên mạng xã hội. Buổi chốt cọc ầm ĩ được cho là ở Bình Phước với những màn la lớn chạy qua chạy lại. Đại ý là đất bán đắt như tôm tươi.
Hơn chục lô đất được khách chốt đơn nhanh như chớp.
Một clip khác ghi lại cảnh hàng trăm người tập trung ở một khu đất tại thôn Hà Xá, xã Triệu Ái, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị để chốt đất.
Xuất hiện trên mạng xã hội, khiến nhiều người xôn xao.
Các clip đến hôm nay vẫn được nhiều diễn đàn chia sẻ với những bình luận trái chiều.
Giao dịch này có thật hay không, hay chỉ là chiêu trò bán hàng của các đơn vị môi giới?
Dựng kịch lố bịch kiểu này, coi vậy chứ cũng lùa được kha khá nhà đầu tư.
Tôi tự hỏi, những ông bà sale trong clip tự xem lại mình có thấy xấu hổ và lố bịch không?
Chiêu này có từ lâu rồi, tưởng cũ không áp dụng nữa.
Mà vẫn dùng như thường.
Giá đất cao làm cuộc sống đảo lộn, tiền vào sản xuất vào nghiên cứu khoa học thì ít, tiền đổ vào đất lướt sóng thì nhiều.
Nếu chúng ta không kiên quyết dẹp bọn lừa đảo này thì chắc chắn sẽ có rất rất nhiều hệ lụy xấu cho xã hội và nền kinh tế.
Theo cư dân mạng nhiều kinh nghiệm, các địa phương như Đà Nẵng, Hà Nội, Bà Rịa Vũng Tàu đều đã từng xuất hiện kịch bản này.
Kịch bản tạo khan hiếm hàng, tạo tâm lý đám đông để đẩy giá nhà đất lên cao.
Được giới cò đất áp dụng rất thường xuyên.
Chỉ khi vụ việc được phát giác thì nhiều nhà đầu tư mới ngã ngửa, bởi không có dự án hay quy hoạch khu dân cư nào được cấp phép tại khu đất đó.
Cư dân mạng đề nghị cơ quan chức năng cần vào cuộc để làm rõ động cơ nhằm đẩy giá đất và tạo thanh khoản ảo.
Mong sẽ có cơ chế phù hợp để khắc phục tình trạng này.
Pháp luật cần sớm có những biện pháp xử lý những vấn đề mua bán, môi giới đất đai, tạo giá ảo và những chiêu trò.
Để đẩy giá nhà đất.
Luật pháp mà không trừng trị môi giới ảo kiểu này thì thị trường bất động sản sẽ còn nhiều bất ổn.
Rất mong các cơ quan chức năng vào cuộc để ngăn chặn quyết liệt.
Đừng để như địa ốc Alibaba, quá nhiều gia đình khổ sở.
Việc siết chặt quản lý sát sao các hoạt động chuyển nhượng, mua bán và đầu tư bất động sản là việc làm rất cần thiết.
Nhất là đối với các hoạt động đầu cơ, môi giới bất động sản, gây sốt đất ảo.
Cư dân mạng mong rằng.
Các cơ quan hữu quan sớm sửa đổi các quy định pháp luật hiện nay và ban hành các quy định mới.
Để đưa các hoạt động kinh doanh bất động sản vào nền nếp, chuyên nghiệp, trung thực, có quy tắc.
Là việc cần sớm thực hiện để làm căn cứ xử lý các hành vi vi phạm một cách triệt để, nghiêm minh hơn.
Bên cạnh đó, người dân cần tỉnh táo, tìm hiểu tính pháp lý rõ ràng, tránh cảnh sốt ảo nhưng tiền thì mất thật.
Bạn nghĩ sao về chiêu trò tạo sốt đất ảo?
Hãy để lại bình luận và chia sẻ ý kiến của mình trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.